Bộ Tư lệnh thành phố và Sở Y tế tp Hcm vừa triển khai các hoạt động chuẩn bị cho bệnh viện giã chiến.
Phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh ncov.
Dự kiến cơ sở này sẽ chính thức đi vào hoạt động vào sáng ngày 10 tháng 2.
Bệnh viện giã chiến tại tp hcm sẽ có quy mô 300 giường.
Địa điểm đặt tại 6 tòa nhà thuộc trường huấn luyện của Bộ Tư lệnh Tp hcm.
Thuộc xã Nhuận Đức, huyện Củ Chi.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm cũng đang gấp rút lắp đặt các thiết bị.
Trồng trụ điện, kéo đường dây để phục vụ cho hoạt động của cơ sở này.
Ngoài bệnh viện dã chiến, Sở Y tế thành phố cho biết đến thời điểm hiện nay đã có 47 bệnh viện.
Có phòng khám sàng lọc và khu cách ly để thu dung điều trị bệnh nhân.
Theo báo cáo của hệ thống giám sát dịch bệnh ncov, tính đến ngày 8 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 trường hợp dương tính với ncov, trong đó có một trường hợp đã khỏi bệnh.
Trường hợp nghi ngờ, trong đó 25 ca đã có kết quả âm tính, 2 ca đang chờ kết quả.
Một trường hợp được cách ly giám sát, trong đó có 11 ca đã kết thúc theo dõi.
Ca đang được cách ly tập trung và 22 ca đang cách ly tại nhà.